Diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam, Việt Nam ICT Summit 2018 vừa diễn ra vào ngày 18 tháng 7 tại Hà Nội.
Đã cho thấy quyết tâm cao của chính phủ trong việc kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp và xã hội.
Chung tay cùng chính phủ xây dựng chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, cách mạng công nghiệp 4.0, đang mở ra một thời đại mới trong tiến trình phát triển của nhân loại, thời đại số.
Những thành tiệu khoa học công nghệ tác động mạnh mẽ lên mọi hoạt động của chính phủ và toàn xã hội.
Chính phủ số cùng với nền kinh tế số, xã hội số đang trở thành xu thế phát triển tất yếu của nhiều chính phủ và quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, để xây dựng chính phủ điện tử hướng tới nền kinh tế số, rất cần sự đồng thuận và nỗ lực hành động quyết liệt.
Kịp thời và kiên trì của tất cả các chủ thể, từ chính quyền đến người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt là.
Việc xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý thuận lợi mà trước hết là các quy định pháp luật về đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin.
Tạo dựng, khai thác, sử dụng và bảo vệ dữ liệu, dữ liệu mở, kết nối và chia sẻ dữ liệu, xác thực điện tử và bảo vệ thông tin cá nhân.
Thời gian tới sẽ có những nghị định, ví dụ về chia sẻ dữ liệu.
Rất là ngạc nhiên là chúng ta nói rất nhiều về dữ liệu, nhưng mà hiện giờ chúng ta chưa có một cái trách nhiệm nào chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành đơn vị với nhau.
Hay là chúng ta nói về công dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến nhưng chúng ta chưa có một cái hành lang pháp lý nào về chuyện xác thực.
Cái phần thứ nhất đó là cái phần dữ liệu.
Chính phủ điện tử trước đây ấy, cũng dựa trên dữ liệu nhưng mà cái sự chia sẻ dữ liệu giữa các cái cơ quan trong chính phủ với nhau.
Để làm sao đến lượt các cơ quan đấy người ta có thể thực hiện được tốt công việc của mình là cái sự chia sẻ đấy nó chưa sẵn sàng.
Sự chia sẻ đấy chưa sẵn sàng nó đi từ hai vấn đề chính. Cái nhất, cái hành lang pháp lý nó chưa có.
Cái góc độ thứ hai của chia sẻ dữ liệu đó là sau khi chính phủ có dữ liệu rồi, người ta gọi là dữ liệu chính phủ, government data.
Thì động tác thứ hai là người ta thực hiện việc là dữ liệu mở, open data, để làm sao có thể chia sẻ dữ liệu đấy cho người dân, chia sẻ dữ liệu đấy cho doanh nghiệp.
Cái vấn đề về hành lang pháp lý, cái vấn đề hai là làm sao có thể xây dựng được cái văn hóa, cái nền tảng về chia sẻ dữ liệu, đó là hai cái rất là mấu chốt.
Trong diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin truyền thông lần này.
Chính phủ đã thể hiện rõ những quyết tâm trong việc xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ, doanh nghiệp và người dân sẽ cùng nhau chung tay hành động, thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm trong giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2030.